Một đường dây sản xuất giấy tờ giả gồm các loại văn bằng, chứng chỉ, giấy phép lái xe, căn cước công dân hoạt động một thời gian dài trên không gian mạng vừa bị Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh triệt phá, khởi tố 23 đối tượng liên quan.
Trong tháng 8 năm 2023, tổ công tác 238 của Công an tỉnh Hà Tĩnh phát hiện Nguyễn Kim Long, một đối tượng hình sự có nhiều tiền án và thường xuyên mua bán xe ô tô cũ không rõ nguồn gốc nên tiến hành bắt giữ.
Điều tra mở rộng, phòng cảnh sát hình sự đã bắt giữ hai đối tượng trong đường dây sản xuất giấy tờ giả là Huỳnh Nguyễn Tuấn Anh trú tại tỉnh Bình Thuận và Lê Công Thêm trú tại tỉnh Nghệ An.
Ngày 22 tháng 9 năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự đã triển khai 10 tổ công tác ở nhiều tỉnh thành trên cả nước, triệu tập và bắt giữ trên 20 đối tượng, khám xét khẩn cấp 4 cơ sở sản xuất giấy tờ giả.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố 23 bị can về tội làm giả, sử dụng con dấu tài liệu giả của tài liệu của cơ quan tổ chức, tạm giữ 23 xe ô tô, 40 điện thoại di động, 239 triệu đồng và hàng trăm con dấu giả, phôi bằng lái xe, căn cước công dân, giấy đăng ký xe đã làm giả cùng với nhiều nguyên liệu để sản xuất giấy tờ giả.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố xác định hành vi của nhóm đối tượng trên gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn. Đáng chú ý, các đối tượng đều đang là học sinh đang ngồi trên ghế nhà trường. Để đảm bảo tính răn đe, góp phần ổn định trật tự xã hội trên địa bàn, công an thành phố tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm.

Thông. Chi nhánh khai thác đường sắt Hà Nội vừa có văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân các quận Hoàn Kiếm, Ba Đình và Ủy ban nhân dân các phường Hàng Bông, Cửa Đông, Điện Biên, Cửa Nam đề nghị giải tỏa ngay tụ điểm cà phê đường tàu đảm bảo an toàn giao thông.
Văn bản nêu rõ tại khu vực đường sắt trên địa bàn các phường Hàng Bông, Cửa Đông, Điện Biên.
Vẫn tồn tại nhiều hành vi vi phạm hành lang an toàn giao thông đường sắt.
Điển hình là mở hàng quán kinh doanh trong phạm vi hành lang.
Du khách đi vào khu vực này sử dụng dịch vụ quay phim chụp ảnh rất đông.
Nhất là vào dịp cuối tuần.
Chi nhánh khai thác đường sắt Hà Nội đề nghị Ủy ban nhân dân các quận phường này.
Triển khai các giải pháp tổng thể đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Cho sức khỏe, tính mạng, tài sản của người dân, du khách và tài sản của ngành đường sắt.
Đảm bảo an ninh trật tự an toàn giao thông đường sắt.
Tránh tái diễn tình trạng khách du lịch, người dân đi lại trong khu vực hành lang đường sắt.
Bố trí lực lượng chốt gác của địa phương vào ban đêm để duy trì việc chấp hành quy định.
Của các hộ dân kinh doanh dọc hai bên đường sắt.
Xử lý nghiêm theo luật định những cá nhân tập thể vi phạm.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Hoài Đức, Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đặng Đình Châu, sinh năm 1985.
Hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Quang Minh, phường Dương Nội, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
đối với đối tượng đinh công tuấn sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu
Hộ khẩu thường trú tại thôn Kim Năng, xã Iamron, huyện Iapa, tỉnh Gia Lai.
Và đối tượng Nguyễn Nam Anh sinh năm 1997.
Hộ khẩu thường trú tại 12 ngõ 409 Kim Mã, phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Phải nhận quyết định truy nã của công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.